Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa cho biết các cơ sở giáo dục trên địa bàn tiếp tục cho học sinh nghỉ học từ ngày 10 đến ngày 16 tháng 2 để phòng chống dịch nCoV.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Đà Nẵng chỉ đạo các đơn vị trường học xây dựng kế hoạch chi tiết hướng dẫn nhắc nhở học sinh ôn tập, đọc sách, tự học tại nhà.
Nhắc nhở học sinh, sinh viên tham gia giao thông an toàn, phòng tránh tai nạn thương tích do vật nuôi, điện, nước, lửa, phòng tránh đuối nước trong thời gian nghỉ học.
Mặt khác, Sở Giáo dục và Đào tạo, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện chịu trách nhiệm theo dõi, kiểm tra, giám sát, xử lý nghiêm theo thẩm quyền của các tổ chức cá nhân.
Vi phạm tổ chức các hoạt động dạy học trông giữ trẻ trong thời gian học sinh sinh viên nghỉ học để phòng chống dịch nCoV và khuyến khích sự tham gia giám sát của người dân.